Để cứu lấy vùng trồng sầu riêng chuyên canh đang chịu ảnh hưởng nặng nề do hạn mặn của tỉnh Tiền Giang.
Từ ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Tiền Giang chính thức triển khai chương trình cung ứng nước ngọt miễn phí cho người dân.
Thị xã Cai Lậy đã có 5% diện tích cây sầu riêng cháy lá, rụng lá do thiếu nước ngọt.
Để cứu lấy vườn cây ăn quả của người nông dân, tỉnh sẽ cung cấp nước ngọt cho các huyện Cái Bè.
Cai Lậy, Châu Thành và thị xã Cai Lậy để tưới cho trên 12.000 ha sầu riêng bị ảnh hưởng bởi hạn mặn.
Với thời gian hỗ trợ nước ngọt để tưới từ nay đến ngày 30 tháng 4.
Dự kiến lượng nước ngọt cung ứng cho khoảng 1,3 triệu mét khối với tổng kinh phí thực hiện khoảng 40 tỷ đồng.